Chiều cao, cân nặng, sự tăng trưởng cũng như là trí não của trẻ.
Vậy thì làm thế nào để chăm sóc dinh dưỡng cho trẻ, cân đối dinh dưỡng cho trẻ?
Phù hợp theo từng giai đoạn như vậy.
Xin được mời Phó Giáo sư Tiến sĩ Lê Bạch Mai chia sẻ với chúng tôi.
Vâng, nói về dinh dưỡng trong 1.000 ngày vàng.
Thì trước hết thì mình phải hiểu là 1.000 ngày vàng gồm có những giai đoạn nào.
Thì nó bao gồm có 270 ngày mang thai.
Tức là 9 tháng người mẹ mang thai.
Sau đó là đến 2 năm đầu tiên của cuộc đời.
Trong 2 năm đầu tiên của cuộc đời thì lại có là 180 ngày bú sữa mẹ hoàn toàn.
Tức là trong 6 tháng đầu tiên.
Sau đó từ 6 tháng đến 12 tháng.
Thì là cái giai đoạn tập ăn bổ sung và.
Và hình thành nên một cái thói quen ăn bổ sung tốt rồi.
Sau đó là đến cái năm thứ hai.
Là từ cái nuôi trẻ trong năm thứ hai cuộc đời.
Thì người ta thấy rằng là trong nuôi trẻ của 2 năm đầu.
Từ lúc bé đẻ ra cho đến lúc bé được 2 tuổi.
Bé được.
Bắt đầu gọi là gì nhỉ?
Khi mà cái bé bắt đầu nằm trong bụng mẹ.
Tức là cái phôi nó được hình thành.
Cho đến khi bé được 2 tuổi.
Thì đã quyết định tới 80% trọng lượng não.
Là một người bình thường.
Một người trưởng thành bình thường có khoảng 1.400 gram não.
Thì bé nằm trong bụng mẹ.
Đến lúc 2 tuổi.
Thì đã được là 1.100 gram.
tức là tám mươi
80% cái trọng lượng của não.
Cho nên nó rất là quyết định.
Đến cái sự phát triển sau này trí não của bé.
Về trí thông minh.
Rồi là về những cái bé nhìn nhận cuộc sống.
Thì liên quan rất nhiều.
Đến trong 1.000 ngày đầu đời.
Cái thứ hai là trong 1.000 ngày đầu đời.
Thì hình thành nên cái gọi là lập trình.
Trong cả một
Cả trong bào thai.
Và ngay cả khi bé ra ngoài.
Chào đón với lại cuộc đời bên ngoài rồi.
Thì những cái thói quen ăn uống.
Sẽ tạo cho bé cả một cái thói quen.
Anh Quẩn lúc mà hay.
Trong 2 năm đầu tiên ấy.
Thì sẽ hình thành nên cái thói quen.
Cho bé sau này.
Và chính những cái nuôi dưỡng.
Trong những năm đầu đời này.
Sẽ tạo điều kiện cho các cái tế bào của bé.
Lập trình từ trong bào thai.
Sẽ được bộc lộ ra bên ngoài.
Và sẽ giúp cho bé có thể kiểm soát được.
Những cái gen xấu.
Ví dụ những cái gen bị bệnh này.
Thế rồi thì có thể đóng nó lại.
Thế rồi có thể mở ra những gen tốt.
Để giúp cho bé có thể hoàn thiện được.
Tối ưu được cái tiềm năng di truyền.
Không chỉ về não bộ.
Mà còn về cân nặng và chiều cao.
Và chính vì vậy.
Cái dinh dưỡng trong 1.000 ngày đầu đời.
Thì cần phải lưu ý điểm thứ nhất.
Là đối với người phụ nữ mang thai.
Người mẹ mang thai thì phải nghĩ rằng là.
Không phải chỉ là.
Đừng nghĩ là mình dinh dưỡng cho hai người.
Mà vấn đề là mình phải dinh dưỡng cân đối.
Cho mình và cho thai nhi.
Và người phụ nữ mang thai thì cần phải.
Ngoài cái việc đi khám thai đầy đủ.
Thì cần phải chế độ dinh dưỡng đầy đủ.
Trong đó đặc biệt chú ý đến mấy vi chất.
Thứ nhất là phòng chống thiếu máu.
Tức là phải cung cấp đủ sắt.
Đặc biệt là axit folic, sắt và axit.
Để làm sao không bị thiếu máu.
Thứ hai là người mẹ nên cung cấp đủ.
Canxi để giúp cho bé có được.
Chiều dài sơ sinh.
Sau này được tốt hơn và đặc biệt là.
Giúp cho người mẹ sau này tránh được.
Những cái vấn đề về bệnh về cơ xương khớp.
Thế và vấn đề thứ ba đối với người mẹ khi mang thai.
Là cần phải chú ý phải cung cấp được đầy đủ DHA.
Tức là hàm lượng DHA.
Cần được cung cấp là vào khoảng 200 mg.
Một ngày thì sẽ giúp cho bé.
Vừa có mẹ thì đủ DHA.
Đành rồi, nhưng mà đối với bé.
Đủ DHA sẽ giúp cho bé có được bộ não.
Tốt hơn, bộ não thông minh hơn.
Trọng lượng tốt hơn và có một cái sự nhìn.
Tốt hơn, tức là mắt và chỉ não.
Của bé sẽ được tốt hơn.
Trong thời gian người mẹ mang thai thì cần chú ý.
Ba cái vi chất quan trọng đó.
Hoài đến khi mà trong năm đầu tiên.
Của cuộc đời khi mà bé cất tiếng khóc chào đời.
Thì người mẹ nhớ rằng hãy cho bé bú.
Hoàn toàn sữa mẹ trong 6 tháng đầu.
Trong đó đặc biệt là tận dụng nguồn sữa non.
Nguồn sữa non của mẹ thì tôi nghĩ rằng là.
Rất nhiều các bậc phụ huynh nghĩ rằng là.
Các bà mẹ sinh ra thì nghĩa là.
Mình chưa về, mình không thể có đủ sữa.
Cho em bé bú. Nhưng xin thưa rằng.
Cái bữa đầu tiên của bé, một bữa ăn thịnh soạn.
Đầu tiên trong cuộc đời bé.
Chỉ cần có 7 ml thôi.
Là đã đủ để cho bé.
Có thể là có một bữa ăn thịnh soạn rồi.
Cho nên với bất kỳ một bà mẹ nào sau sinh.
Nếu hiểu được điều đó.
Thì có thể bé dù cho.
Chưa bú được, sữa chưa về.
Nhưng nếu người mẹ chịu khó.
Cho bé bú chịu khó vắt ra.
Chắc chắn là có được 7 ml cho bữa ăn đầu tiên của bé.
Và tận dụng nguồn sữa non.
Đó là nguồn sữa cung cấp cho bé.
Nhiều kháng thể nhất.
Đó là nguồn cung cấp cho bé, nguồn sữa cung cấp cho bé.
Đặc biệt là vitamin A.
Rồi là những cái hàm lượng chất béo cao.
Thì giúp cho bé phát triển rất là tốt.
Trong tuần đầu tiên của cuộc đời.
Sau đó thì sữa mẹ sẽ chuyển dần.
Sang chữa trưởng thành.
Sữa nó sẽ trông nó trắng trắng hơn.
Nó không còn màu vàng như là cái sữa non nữa.
Và chuyển sang thấy sữa trắng hơn.
Thì người mẹ cho bé bú.
Thì trong 6 tháng đầu tiên của cuộc đời.
Người mẹ cho bé bú theo nhu cầu.
Bú càng nhiều, sữa tiết càng ra nhiều.
Và rất nhiều bà mẹ đây.
Chúng tôi thấy cái là đôi khi mình cứ nghĩ là.
Là mình phải ăn chân giò này, chân chó.
Rất là nhiều món.
Để mà có nhiều sữa.
Và rất nhiều bà mẹ là muốn giữ vóc dáng của mình.
Thì điều mà ăn nhiều những cái cháo.
Mà nhiều chất béo như vậy.
Thì rất dễ dẫn đến bà mẹ tăng cân.
Cho rất nhiều bà mẹ lại chối bỏ việc cho con bú.
Làm cho cái việc nuôi dưỡng của bé.
Trong cái năm tháng, những cái tháng đầu tiên của cuộc đời.
Rất rất bị ảnh hưởng.
Cho nên chúng tôi rất mong là các bậc phụ huynh.
Là các bà mẹ vẫn giữ được vóc dáng.
Mà vẫn cho được.
Vẫn có nhiều sữa nuôi con.
Bằng cách là mình tùy theo.
Trọng lượng cơ thể mình.
Để mình có thể điều chỉnh cái chế độ ăn.
Phù hợp và cái động tác người mẹ.
Cho con bú.
Và người mẹ điều quan nữa là uống đủ nước.
Bởi vì cái sữa đầu tiên chưa nói những cái gì.
Trong chất dinh dưỡng.
Thì cái sữa đấy phải được làm bằng nước đã.
Thì người mẹ uống đủ nước.
Và với một cái hàm lượng nước là mình tính.
Là vào khoảng là từ 400 ml.
Trong cứ 10 kg cân nặng của người mẹ.
Là 400 ml cho 10 kg cân nặng.
Sau đó cộng thêm khoảng từ 500.
Đến 800 ml nữa cho việc bài tiết sữa.
Thì sẽ giúp cho người mẹ có thể cung cấp.
Đủ sữa cho bé và tích cực cho bé bú.
Và điều quan trọng nhất là.
Có rất nhiều bà mẹ cho con bú.
Là rất nhiều em bé bú mẹ mà vẫn gầy.
Bà mẹ rất nhiều sữa nhưng bé lại không tăng cân.
Là mẹ vô cùng lo lắng.
Thì chúng tôi rất mong các bà mẹ này.
Hãy cho bé bú sữa cuối bữa.
Bởi vì sữa cuối bữa sẽ là sữa nhiều chất béo và sẽ cung.
Cấp nhiều năng lượng cho bé thì mình vắt bớt cái sữa đầu bữa đi.
Để cho em bé bú cái sữa cuối bữa thôi.
Bởi vì rất nhiều bà mẹ.
Quá nhiều sữa, mẹ bú có một tí.
Bé đã no rồi thì chưa kịp đến.
Cái sữa cuối bữa bé đã no.
Và chính cái lượng sữa mà nếu như bà mẹ.
Để cho bé chỉ bú sữa đầu bữa thì bé gầy.
Và người mẹ sẽ dần dần mất sữa.
Bởi vì cái lượng sữa còn lại sẽ là yếu tố trở thành.
Yếu tố ức chế bài tiết sữa.
Và thứ ba nữa là sau 6 tháng đầu tiên.
Cuộc đời thì người mẹ phải nhớ là.
Cho bé phải bắt buộc phải cho bé ăn thêm.
Gọi là ăn bổ sung.
Không nên ăn sớm trước 6 tháng.
Nhưng cũng không nên ăn muộn.
Sau 6 tháng thì để cho bé có.
Cung cấp cho bé đầy đủ.
Các cái chất năng lượng, các cái chất dinh dưỡng.
Cũng như là năng lượng.
Và nhớ là chuyển tiếp cái giai đoạn ăn bổ sung.
Là giai đoạn đánh dấu một dấu mốc.
Cực kỳ quan trọng trong vấn đề nuôi dưỡng bé.
Cho nên nếu mẹ chuyển tiếp sang một chế độ.
Từ ăn lỏng sang một chế độ ăn bổ sung.
Đặc hơn mà tốt.
Thì sẽ giúp cho bé phát triển tốt.
Và từ đấy mình sẽ thực hiện cái ăn bổ sung.
Với một cái chế độ ăn đa dạng này.
Đa dạng tức là trong một bữa ăn của bé.
Phải đảm bảo khoảng độ.
Đến 20 loại thực phẩm khác nhau.
Thứ hai là có ít nhất đủ.
Trong 8 nhóm thực phẩm.
Trong đó nhóm chất béo là bắt buộc.
Bởi vì là mình phải giữ cho cái hàm lượng.
Chất béo phải luôn luôn có trong bữa ăn của bé.
Và phải nhớ là cái năng lượng do chất béo ấy.
Cung cấp khoảng từ.
bốn mươi cho đến năm mươi
Cái nhu cầu năng lượng của bé thì sẽ giúp cho bé.
Phát triển một cách tốt nhất.
Trong những năm tháng đầu tiên của cuộc đời.
Và qua cái nghiên cứu của Viện Dinh dưỡng.
Chúng tôi thì thấy rằng ở giới trẻ.
Dưới 2 tuổi là những trẻ mà gọi là một.
Ngày vàng đấy thì.
bốn mươi hai đến bốn mươi năm
Tỷ lệ trẻ bị thiếu máu.
Cho nên việc các bậc phụ huynh quan tâm đến.
Việc lựa chọn các thực phẩm giàu sắt.
Như là những cái thành phần như là thịt đỏ này.
Hoặc là những cái loại.
Rau quả mà chứa nhiều vitamin C.
Để giúp cho việc cái quá trình tạo máu của em bé.
Là vô cùng quan trọng.
Thì hy vọng rằng là với một cái số.
Một cái điểm lưu ý như vậy.
Trong cái chế độ ăn thì sẽ giúp cho người mẹ.
Có thể tạo được bữa ăn bổ sung tốt cho bé.
Nuôi dưỡng bé tốt hơn.
Trong 1.000 ngày vàng.
Và chúng tôi cũng rất mong các bậc phụ huynh lưu ý là.
Không phải yêu con mà cứ là cho ăn thịt.
Cho ăn quá nhiều chất đạm.
Hoặc là như là Phó giáo sư Việt Hà.
Chia sẻ cho ăn quá nhiều chất bột đường.
Thì mình sẽ thấy là.
Những cái chất bột đường hay là chất đạm.
Thì đều là những thực phẩm gây toan.
Và những thực phẩm gây toan ấy sẽ làm cho bé.
Phải điều tiết, phải điều hòa bằng cách là.
Đào thải canxi qua nước tiểu.
Để giữ được cái cân bằng toan kiềm.
Trong cơ thể bé và chính vì vậy.
Làm cho bé mất bớt canxi đi.
Một cái nguồn cái chất khoáng rất là quan trọng.
Để giúp cho bé tăng trưởng chiều cao.
Thì lại không được lưu giữ.
Vâng ạ, tôi tin là với những chia sẻ.
Của Phó Giáo sư Tiến sĩ Lê Bạch Mai.
Thì rất nhiều bà mẹ cũng đã có được cho mình.
Những cái kiến thức về tầm quan trọng của sữa mẹ.
Cũng như là những chế độ dinh dưỡng.
Theo từng giai đoạn trong 1.000 ngày vàng.
Để con mình có được sự phát triển tốt nhất.
Vâng ạ. Thưa hai chuyên gia thì.
Hiện nay tôi thấy là có.